Mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin có liên quan tới băng nhóm đòi nợ hàng nghìn tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng.
Đồng thời tiếp tục tạm giữ hình sự khẩn cấp 10 đối tượng, củng cố chứng cứ, khai thác thông tin.
Truy bắt các đối tượng trong ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật.
Thực hiện hành vi đe dọa khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Qua công tác tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm về hành vi đe dọa khủng bố bằng nhiều phương thức.
Như đe dọa giết vợ con người thân, thậm chí đem quan tài, bình ga đến để khủng bố.
Buộc các bị hại phải trả nợ xảy ra tại Tiền Giang và nhiều địa phương trong cả nước.
Công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành khám xét khẩn cấp trụ sở của công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Nằm trên đường Lê Văn Huân, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, công an thu giữ 233 CPU máy tính, trên 300 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động khủng bố cưỡng đoạt tài sản, triệu tập làm việc 133 đối tượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận công ty này là do Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng cầm đầu.
Các đối tượng đều không có văn bằng chuyên ngành luật mà thuê một người đứng tên đăng ký pháp nhân công ty.
Trung bình mỗi tháng, công ty này nhận từ các ngân hàng, công ty tài chính 141 đến 241 nghìn hợp đồng vay tiền.
Của các khách hàng chưa trả được để cho nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức đe dọa khủng bố.
Với hoa hồng từ 25 đến 35% tổng số tiền thu được.
Cơ quan công an kêu gọi các bị hại nạn nhân của tổ chức tội phạm trên.
Cung cấp thông tin cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Qua số điện thoại 693 599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Trước chiến công này, ngày 21 tháng 2 vừa qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen Công an tỉnh Tiền Giang và các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Về thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá chuyên án lợi dụng danh nghĩa công ty luật Pháp Việt.
Để hoạt động đòi nợ thuê cho các ngân hàng, công ty tài chính.
Một thông tin đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố 13 cán bộ nguyên là lãnh đạo, cán bộ thuộc các sở ngành địa phương đã tiếp tay cho doanh nghiệp.
Biến đất công thành đất tư để phân lô bán nền, gây thiệt hại cho nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Các bị can bị đề nghị truy tố gồm Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Tấn Long, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, Nguyễn Tấn Tài, nguyên Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh thành phố Biên Hòa, Nguyễn Tấn Vinh, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Biên Hòa, Hồ Bá Minh.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa, Võ Cao Cường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tam Phước.
Theo cơ quan điều tra, các bị can này có hành vi liên quan đến việc lập hồ sơ khống để xác nhận chi trả bồi thường.
Hỗ trợ khu dân cư thương mại Phước Thái thuộc phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, gây thiệt hại ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Với hành vi mua bán trái phép chân ma túy, Trần Đăng Phương trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng với Công an thành phố Long Xuyên.
Phát hiện Trần Đăng Phương đi nhận một thùng xốp gửi từ thành phố Hồ Chí Minh về có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Lực lượng công an phát hiện trong thùng xốp có 4 túi ni lông có chứa hơn 400 gram ma túy được che dưới giấy ở túi mứt sấy.
Phương khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh về để bán kiếm lời, đồng thời thừa nhận đã nhiều lần thực hiện hành vi tương tự.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến ma túy, Trương Ngọc Hà Tuấn, hay còn biết đến với tên gọi là Tuấn Sa Cơ, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày hôm nay đã bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai ra quyết định khởi tố.
Tuấn bị khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình khám xét phòng nghỉ tại khách sạn ở địa bàn thị xã Sapa, tổ công tác công an thị xã Sapa đã bắt quả tang Tuấn đang tàng trữ trái phép gần 300 gram ma túy các loại.
Gồm MDMA, ketamin, cần sa và ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận số ma túy này Tuấn đem từ Hà Nội lên Sapa. Đối tượng bị tạm giữ hình sự ngay sau đó.
Tuấn Sa Cơ là một tiktoker nổi tiếng với gần 30.000 người theo dõi.
Bên cạnh đó, Tuấn còn là giám đốc sáng tạo của Bit Việt Nam, một công ty rất nổi tiếng hoạt động trong lĩnh vực mạng xã hội.
Liên quan tới vụ gây rối trật tự công cộng và chống người.
Thi hành công vụ xảy ra tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào đêm ngày 3 tháng 2.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa cho biết đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với 14 đối tượng.
Theo điều tra vào đêm ngày 3 tháng 2, Vũ Đình Sang trú tại thành phố Biên Hòa hiện đang bỏ trốn.
Đã cầm đầu nhóm khoảng 20 đối tượng mang theo súng kiếm, dao tự chế để giải quyết mâu thuẫn với nhóm của Vũ Hoàng Đức Huy.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Công an phường Tân Biên phát hiện truy đuổi.
Lúc này Sang hô hào kích động đồng bọn dùng hung khí mang theo chống trả quyết liệt và đập phá xe.
Phương tiện của lực lượng tuần tra, buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay trấn áp.
Bốn đối tượng đã bị bắt tạm giam và bị khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Riêng Đặng Đức Hậu bị khởi tố thêm hành vi chống người thi hành công vụ.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang mở rộng điều tra để truy bắt các đối tượng còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với một đối tượng trú tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc trên là bài học cho các đối tượng có hành vi côn đồ tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Theo đó, vào trung tuần tháng 2 vừa qua, đối tượng Huỳnh Văn Thương, sinh năm 1990.
Ngụ tại khóm 4 thị trấn Sông Đốc có hành vi đập phá tài sản của nhà một người dân gần đó.
Nhận được tin báo, tổ công tác công an thị trấn Sông Đốc đã đến ngay hiện trường xử lý vụ việc.
Tuy nhiên, khi đến đây, dù đã vận động, phân tích, nhưng Huỳnh Văn Thương vẫn bất chấp có nhiều lời lẽ xúc phạm lực lượng đang thi hành công vụ.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.